Phương thức đó là số hóa hết toàn bộ dữ liệu, làm sao đưa hết tất cả mọi thứ lên trên những hệ thống quản lý. Và khi đó thì dù mình có đang ở đâu mình cũng kiểm soát được.
Từng ly từng tí một, ví dụ như là hôm nay có bao nhiêu học viên, bao nhiêu người đóng tiền hay là.
Từng lớp nào đang diễn ra, giảng viên là ai, trợ giảng là ai. Thì cái việc mà số hóa mọi thứ đi.
Theo đúng cái mà mọi người đang gọi là có cách mạng công nghiệp 4.0 ấy, thì nó giúp bọn mình tiết kiệm thời gian.
Rất là nhiều và tự tin hơn trong cái quá trình mà quản lý từ xa. Thì đấy là cách mà bọn mình giải quyết.
Được cái vấn đề là phải vừa đi học vừa đi làm.
Bên cạnh những người cộng sự luôn kề vai sát cánh những lúc khó khăn, Hùng còn nhận được rất nhiều.
Sự giúp đỡ từ các thầy cô, những người truyền cảm hứng cho anh.
Thực sự thì cái giai đoạn đầu mà gọi là bắt đầu khởi nghiệp thì hồi ấy tôi được đọc được rất là nhiều chỗ.
Từ internet đến những cuốn sách, thì họ đều bảo là khi mà vào một cái startup, khi mà mình đang còn quá trẻ.
Thì nó như một cuộc đua vậy. Cuộc đua giữa việc là bạn phải cập nhật liên tục kiến thức của mình.
với cái việc là phát triển doanh nghiệp của bạn. Nếu như kiến thức của người chủ doanh nghiệp đó.
Nó không bắt kịp với cái tốc độ phát triển của doanh nghiệp thì doanh nghiệp cũng sẽ bắt đầu đi lùi.
Thời ấy thì cái việc mà gọi là cập nhật kiến thức, đọc sách liên tục nó giúp cho tôi giữ được cái kiến thức.
Và vững vàng hơn trong quá trình khởi nghiệp. Đồng thời thì thầy cô ở trường thì có những người mà gọi là.
Họ rất là chuyên gia rất là nhiều lĩnh vực và họ thậm chí là cũng là những người khởi nghiệp.
Thì khi đó là cái việc mà được nói chuyện với họ, được nghe họ tâm sự thì khiến cho tôi mở mang được.
Rất là nhiều đầu óc, thậm chí là có một số thầy cô họ gọi là họ ủng hộ đến mức mà họ sẵn sàng.
Dành nguyên một tiết học hôm đấy chỉ để tôi lên chia sẻ với toàn bộ cả lớp về cái con đường khởi nghiệp của mình.
Và lắng nghe xem mọi người có chia sẻ đóng góp gì không. Thì cái cách mà xây dựng một cái môi trường học.
Nó văn minh như thế khiến cho những cái người khởi nghiệp như tôi thực sự rất là tự tin trong cái quá trình.
Mình bắt đầu xây dựng mọi thứ.
Sau 3 năm hoạt động, đến nay, Color Me đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Khoảng 40 lớp học khai giảng mỗi tháng, tương đương với 600 học viên, hơn 19.000 học viên đã từng theo học, cùng những phản hồi tích cực.
Mặc dù mỗi môn chỉ học khoảng tầm 8 buổi, cũng thời lượng không phải quá nhiều, nhưng mà mình cũng thấy là có những cái sự cải thiện đáng kể.
Mình thấy các giảng viên ở đây thì dạy rất là nhiệt tình, rất là có tâm và giảng rất là tương đối kỹ về những cái kiến thức.
Và thậm chí có thể là thêm một số mẹo với những công cụ.
Mà có nói chung khi phải những vấn đề mà mắc phải khi làm thực tế.
mỗi mỗi học thì mình sẽ tiếp tục có nhiều học viên hơn mình sẽ cải thiện giáo trình mình sẽ cải thiện phương pháp giấy để làm sao mới tiếp cận một cách tốt nhất có thể
Thì mình thực thấy mình hiệu quả rằng trong những khóa gần đây thì chất lượng bài giảng, chất lượng nội dung, chất lượng ảnh của một học viên mỗi đầu ra đều càng ngày càng tốt hơn rất nhiều so với những thế hệ trước.
Đó là những thành quả nhờ sự nỗ lực và kiên trì của Nguyễn Việt Hùng trên con đường khởi nghiệp.
Trong tương lai, Hùng và những cộng sự của mình vẫn đang ấp ủ mong muốn phát triển trung tâm ở nhiều nơi hơn để có thêm nhiều cơ hội học tập cho mọi người trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đầu tiên là về dự định của Color Me thì thực sự là vì chúng tôi là những người trẻ và chúng tôi cần một cái mục đích rõ ràng cho mình.
Nên chúng tôi nói với nhau mỗi ngày, thứ mà Color Me muốn không phải là doanh thu thật cao, không phải là việc mà trở thành một cái gì đó nó hào nhoáng.
mà chúng tôi quan tâm đến việc là chúng tôi có thể giúp đỡ các bạn
Nhiều và nhiều học viên hơn nữa không? Giúp được nhiều người trẻ hơn nữa hay không?
Thì cái sứ mệnh duy nhất của Color Me là giúp được thật nhiều người trẻ bổ sung được một số kỹ năng trước khi họ đi làm.
Đó, thì sau này khi mà họ đi làm, họ có thể trở thành một nhân viên tốt hơn và họ có thể tự tin hơn trong công việc của mình.
Thành công của chàng sinh viên năm 2 Nguyễn Việt Hùng với trường đào tạo thiết kế Color Me là một trong những minh chứng cho sự táo bạo.
Nhiệt huyết của tuổi trẻ, quyết tâm biến khát vọng thành hiện thực của các bạn sinh viên.
Mặc dù hành trình ấy có vô vàn những khó khăn.
Thử thách. Với sức trẻ, cùng với sự hỗ trợ, giúp sức từ chính những chiếc nôi là các trường đại học.
Hy vọng rằng sẽ giúp các bạn sinh viên cháy lên những niềm đam mê và hiện thực hóa những khát vọng lớn lao được cống hiến cho cộng đồng, cống hiến cho đất nước.